Liên quan đến ca bệnh 266 tại huyện Thường Tín, sáng nay Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Hà Nội đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cho hơn 1.300 người dân tại thôn Đông Cứu, xã Dũng Tiến, huyện Thường Tín, đồng thời triển khai nhiều biện pháp để kiểm soát sự lây lan của dịch bệnh tại khu vực này.
Việc lấy mẫu xét nghiệm sẽ giúp cho việc đánh giá sự lây lan của dịch bệnh một cách chính xác nhất, từ đó giúp cho các lực lượng chức năng có thể triển khai các biện pháp phù hợp.
Hiện tại các đối tượng F1 của bệnh nhân 266 đã được lấy mẫu và cho kết quả âm tính. Tuy nhiên, lực lượng y tế khuyến cáo người dân vẫn cần tiếp tục thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng ngừa để công tác kiểm soát dịch được hiệu quả tốt nhất.
Thôn Đông Cứu có gần 600 hộ dân và bắt đầu được cách ly từ tối ngày 14 tháng 4 sau khi phát hiện ca bệnh 266 dương tính tại đây.